Với mong muốn mang lại ánh sáng cho những tuyến đường ở các vùng quê nghèo cũng như giúp cho các gia đình chính sách và hộ nghèo sử dụng lưới điện an toàn trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 sắp tới.
Công ty Điện lực tỉnh Quảng Bình phối hợp với chính quyền các địa phương tổ chức các đội công tác về cơ sở tiến hành lắp đặt nhiều hệ thống điện chiếu sáng, sửa chữa hệ thống và thay mới miễn phí nhiều thiết bị điện cho hàng trăm hộ gia đình.
Đồng Hóa là một xã nghèo của huyện miền núi Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Việc lắp đặt hệ thống đường điện, bóng đèn đưa ánh sáng điện đến các đường quê hẻo lánh như thế này đã giúp việc sinh hoạt đi lại của người dân được thuận lợi, bảo đảm an toàn giao thông và an ninh trật tự.

việc lắp đặt hệ thống đường điện bóng đèn đưa ánh sáng điện đến các đường quê hẻo lánh như thế này đã giúp việc sinh hoạt đi lại của người dân được thuận lợi bảo đảm an toàn giao thông và an ninh trật tự
Cùng với chương trình thắp sáng đường quê, công ty điện lực tỉnh Quảng Bình cũng đã tiến hành sửa chữa, lắp đặt và thay mới các hệ thống điện lưới cho 230 hộ gia đình thương binh liệt sĩ, hộ nghèo.
để giúp bà con được sử dụng nguồn điện an toàn, chất lượng trong dịp Tết cổ truyền sắp đến. Đây là một cái món quà mà giúp cho nhân dân đồng bào vùng sâu vùng xa có được cái ánh sáng, có được cái sinh hoạt cộng đồng bằng cái tuyến đường là công ty đầu tư hệ thống đường dây và bóng điện miễn phí cho nhân dân ở trên khu vực đó, để giúp cho nhân dân có được cái nguồn điện sáng trong cái phục vụ, mà đặc biệt là trước cái Tết Nguyên đán này.
Những hoạt động thiết thực và ý nghĩa này đã góp phần thay đổi diện mạo khu vực nông thôn, từng bước nâng cao chất lượng sống cho người dân ở những vùng quê nghèo, đồng thời thể hiện trách nhiệm của ngành điện đối với cộng đồng.